Trong khi người nuôi lợn đang điêu đứng vì tình trạng lợn ế, lợn rẻ, thì thịt lợn nhập khẩu giá rẻ vẫn tràn lan trên thị trường.
Theo số liệu của Tổng cục Hải quan, tính bình quân mỗi kg thịt lợn khi nhập khẩu về Việt Nam có giá khoảng 27.000 đồng.
Theo số liệu của Tổng cục Hải quan, 4 tháng trở lại đây, giá thịt lợn hơi giảm mạnh xuống còn khoảng 25.000 đồng một kg.
Tuy nhiên, thịt được bán tại các chợ siêu thị vẫn giao động từ 70 tới 120 ngàn đồng một kg.
Điều đáng quan ngại là trong khi lợn trong nước không có người mua thì hàng năm Việt Nam vẫn nhập khẩu từ 30 đến 40 ngàn tấn thịt lợn các loại.
Theo thống kê từ đầu năm đến giữa tháng 3 vừa qua, thịt các loại nhập khẩu về Việt Nam có xuất xứ nhiều nhất từ Hoa Kỳ với 14,7 ngàn tấn.
Trị giá 20,5 triệu usd, chiếm hơn 36% tổng lượng nhập.
Trong đó lượng thịt gà là chủ yếu, chiếm 83,7% lượng thịt nhập khẩu từ Hoa Kỳ.